Tối mùng 6 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tiếp thân mật và chiêu đãi trọng thể đồng chí Hoàng Khôn Minh và đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc tham dự hội thảo lý luận lần thứ 14 giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tại cuộc tiếp, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã giới thiệu với đồng chí Hoàng Khôn Minh về tình hình phát triển kinh tế xã hội của thành phố, cũng như quan hệ hợp tác hữu nghị giữa thành phố Hồ Chí Minh với các bộ ngành địa phương của Trung Quốc.
Nhân dịp này, hai bên cũng đã trao đổi về phương hướng thúc đẩy hợp tác giao lưu giữa hai bên trong thời gian tới.
Cũng trong sáng mùng 6 tháng 7, tại hội thảo lý luận lần thứ 14 giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Trung Quốc tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh với chủ đề thực tiễn và kinh nghiệm đổi mới của Việt Nam và cải cách mở cửa của Trung Quốc.
Các đại biểu hai bên đã đi sâu trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm của hai đảng về các vấn đề lớn trong quá trình thực hiện đổi mới ở Việt Nam và cải cách mở cửa ở Trung Quốc.